Thưa quý vị, hưởng ứng đợt cao điểm đảm bảo trật tự an toàn giao thông dịp Quốc khánh mùng 2 tháng 9 do Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an phát động, Cảnh sát Giao thông Hà Nội sẽ tăng cường kiểm tra, xử lý vi phạm trật tự trong hoạt động kinh doanh vận tải bằng ô tô.
Bên cạnh đó cũng tăng cường công tác tuyên truyền xử lý đối với những phương tiện vận tải không chấp hành hướng dẫn phòng chống dịch COVID-19, ghi nhận của phóng viên tại địa bàn quận Hà Đông.
Hà Đông, xe khách 29B 41461 dừng đỗ và đón trả khách sai quy định. Lực lượng chức năng đã kịp thời phát hiện và xử lý.
Tuy nhiên, khi được hỏi đây là xe hợp đồng hay xe chở khách, lái xe đưa ra câu trả lời như sau.
Đây là tất cả là chú mới là các chú có một hai bốn mấy người ở nhà, còn các chú ở trong làng. Vâng. À, các chú trong làng thì đi từ Hà Nam lên này bao nhiêu tiền? Không. Không mất tiền á? Vâng.
Tuy nhiên, khi được hỏi hành khách trên xe thì câu trả lời lại trái ngược hẳn với người điều khiển phương tiện.
Nhà khách ở trên xe.
Vâng, anh đi từ đâu đến đây đấy ạ?
Đi từ Hà Nam lên.
Thế sao anh chủ xe lại bảo là anh có quen với lại anh chủ xe không ạ?
Tôi đi khách bình thường thôi.
Bạn có thể cho mình biết là bạn đi xe khách này từ đâu lên không?
Made in Hà Nam.
Một vé đi từ Hà Nam lên đây là bao nhiêu tiền? 50.000.
Bạn.
Bắt xe là xe đến đón khách hay như thế nào nhỉ?
Gọi xe đến đón khách.
Thế tại sao xe này lại không treo các loại biển là xe từ Hà Nam lên vậy?
Xe này không đón khách dọc đường, chỉ có đón khách gọi điện thôi, hoặc là đưa đón khách tại nhà.
Dịch Covid đang có diễn biến phức tạp, vì vậy nhiều xe khách tuyến đã cố tình bỏ biển.
Rồi lách luật bằng việc trở thành các xe gia đình để tránh sự kiểm tra.
Phát hiện của lực lượng chức năng.
Những trường hợp mà xe hợp đồng nhưng mà lại vi phạm và đón trả khách thì chúng tôi bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Nhất là chúng tôi ghi hình trực tiếp những trường hợp đón trả khách trên tuyến để phát hiện những xe hợp đồng đón trả khách.
Thứ hai nữa là qua công tác đấu tranh với đối với lái xe thì hầu hết các lái xe đều có những lý do.
Một là chở người thân, người nhà. Đấy.

chúng tôi tương quyết xử lý những trường hợp trên
Thời gian này, đội cảnh sát giao thông công an quận Hà Đông cũng tăng cường kiểm tra các lỗi vi phạm như nồng độ cồn.
Bên cạnh đó, lực lượng chức năng cũng không quên lồng ghép tuyên truyền, phổ biến đến người dân chủ động phòng chống dịch bệnh.
Mỗi người hãy tự ý thức đeo khẩu trang và dùng dung dịch sát khuẩn để bảo vệ mình và những người xung quanh.